Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ án mạng đau lòng, đáng chú ý hơn khi các đối tượng gây án thậm chí là máu mủ ruột thịt trong cùng gia đình, khiến dư luận không khỏi bàng hoàng, sửng sốt.
Đơn cử như vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, người cha bất ngờ dùng hung khí tấn công khiến cậu con trai tử vong tại chỗ.
Cụ thể vào lúc 8 giờ 15 phút cùng ngày, tại khối phố Câu Hà, phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam, ông NTT, 47 tuổi ở khối phố Câu Hà.
Bất ngờ dùng dao tác động vào người con trai là NQP sinh năm 2023 ở cùng địa phương dẫn đến tử vong tại chỗ.
Sau đó, ông Tê dùng dao tự chấm dứt cuộc sống và được người dân phát hiện đưa đến bệnh viện cấp cứu. Tuy nhiên, do vết thương nặng nên ông Tê đã tử vong.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương có mặt tại hiện trường để lấy thông tin khám nghiệm.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ án mạng này.
Chưa rõ nguyên nhân vụ việc, thế nhưng hành vi sát hại con trai ruột còn nhỏ tuổi là hành vi máu lạnh, mất nhân tính, gây hoang mang dư luận và cần chịu sự trừng phạt từ pháp luật.
Hy vọng lực lượng chức năng sẽ có bản án nặng tay dành cho đối tượng nhằm răn đe cũng như đảm bảo an ninh xã hội.
Tương tự như vụ việc trên, hẳn quý vị khán giả chưa thể quên vụ án cách đây một năm tại Đồng Nai gây rúng động dư luận lúc bấy giờ.
Cụ thể, khoảng trưa ngày 11 tháng 9 năm 2023, hàng xóm nghe thấy tiếng khóc thét kêu cứu của trẻ con tại ngôi nhà ở tổ 11, khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Nghi có sự chẳng lành, họ kiểm tra thì phát hiện bên trong căn nhà có Lưu và hai con cái ruột, nhưng cửa bị khóa trái.
Thời điểm này bé gái đang nằm bất động trên nền nhà.
Hàng xóm yêu cầu Nguyễn Tiến Lưu, 38 tuổi, ngụ tỉnh Bình Phước mở cửa, nhưng người đàn ông này không chịu.
Sự việc được trình báo công an phường.
Các cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh nhanh chóng có mặt, nhưng đối tượng vẫn bất hợp tác.
Lực lượng công an phải phá cửa khống chế và bắt giữ Lưu, đồng thời giải cứu cháu bé ra ngoài an toàn.
Còn cháu bé sinh năm 2013 đã tử vong.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lưu khai nhận do mâu thuẫn với vợ là chị TTTV nên mua rượu về nhà uống.
Khi có ma men trong người, không làm chủ được hành vi, nên Lưu đã dùng tay tác động phần cổ con gái dẫn đến tử vong và gửi lên một nhóm Zalo nơi vợ làm cùng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây xuất hiện không ít những vụ án mạng đau lòng xảy ra mà hung thủ và nạn nhân lại chính là những người thân trong gia đình với nhau.
Xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt đời thường, những cuộc cãi vã khiến con người mất đi nhân tính, cướp đi mạng sống của người thân.
Như vụ án mạng xảy ra cách đây ở thành phố Hồ Chí Minh không lâu, do xin tiền tiêu xài nhưng không được cho, tên nghịch tử từng là du học sinh đã ra tay sát hại cha mình một cách nhẫn tâm.
Tháng 6 năm 2022, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ Nguyễn Anh Khoa, sinh năm 1992, ngụ Phú Nhuận để điều tra.
Được biết Khoa là đối tượng đã ra tay sát hại ông NVB, sinh năm 1950, cha ruột Khoa.
Theo thông tin ban đầu, do không liên lạc được với ông B nên người thân đã tìm đến nhà ông B trong hẻm 86 đường Thích Quảng Đức, phường 5 quận Phú Nhuận tìm nhưng cũng không vào được trong nhà nên sinh nghi báo với công an.
tổ cứu nản cứu hộ thuộc công an quận phú nhuận
An quận Phú Nhuận đã cắt khóa căn nhà để vào được bên trong.
Tại tầng 3 của căn nhà, mọi người phát hiện ông B tử vong trong tư thế trùm kín chăn, trên người có nhiều vết thương do hung khí gây ra.
Ông B bắt đầu có dấu hiệu trương sình.
Phối hợp với đội nghiệp vụ thuộc Công an Thành phố Hồ Chí Minh khám nghiệm hiện trường, nạn nhân, Công an quận Phú Nhuận phát hiện bên trong căn nhà có nhiều dấu hiệu lục lọi, một số tài sản bị mất.
Lấy lời khai của một số nhân chứng được biết, ông B dù tuổi cao đã nghỉ hưu nhưng vẫn thường đi giảng dạy.
Tại một số trường đại học khi được mời. Vợ ông B mất từ lâu.
Ông B đang sống với người con út tên là Nguyễn Anh Khoa.
Thời điểm phát hiện ông B, Khoa không có mặt.
Người dân trong hẻm cho hay Khoa thường xuyên rủ bạn bè về tụ tập trong nhà ông B.
Qua khám nghiệm hiện trường, công an quận Phú Nhuận bước đầu xác định đây là một vụ án mạng.
Nghi can của vụ án được tập trung vào người con trai ở cùng ông B.
Trong khi công an quận Phú Nhuận tiếp tục phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân.
thì các tổ công tác khác đã được điều động truy xét Khoa.
Sau 4 giờ từ khi vụ việc được phát hiện, một tổ công tác phát hiện Khoa đang lẩn trốn trong một khách sạn.
Ở phường 12, quận 10 nên đưa về trụ sở làm rõ.
Tại đây Khoa đã khai nhận toàn bộ hành vi sát hại cha mình.
Khoa khai, trưa mùng 6 tháng 6, do cần tiền tiêu xài nên xin ông B nhưng ông B không cho.
Bực tức, Khoa đã tấn công B rồi sử dụng vật nhọn sát hại khiến ông B tử vong.
Khoa đặt ông B lên giường đắp chăn.
Bật máy điều hòa, sau đó lục lọi trong nhà tìm tiền vàng rồi khóa cửa nhà lại, lên xe bỏ đi thuê khách sạn lẩn trốn.
Ngày 7 tháng 6, sau khi hồi tỉnh, lo lắng, sợ hãi vì tội lỗi mình gây ra.
Khoa đã gọi điện cho một người quen thú nhận mình lỡ tay sát hại cha ruột.
Công an quận Phú Nhuận nghi ngờ trong lúc gây án Khoa đã sử dụng chất kích thích.
Cỏ Mỹ nên đã đưa Khoa đi kiểm tra nhanh.
Được biết, Khoa từng được ông B cho đi du học tại Singapore.
Sau khi về nước, Khoa sống tại một căn nhà.

Thời gian gần đây, Khoa hay về ở với ông B.
Liên quan đến vụ việc trên, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết với kết quả xác minh.
Và theo lời khai ban đầu của nghi phạm, cơ quan điều tra có thể sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự để tiến hành hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật.
Nếu lời khai của nghi phạm thừa nhận hành vi sát hại cha mình.
Lời khai về hung khí và hành vi phạm tội phù hợp với những vết thương để lại trên cơ thể nạn nhân.
Những dấu vết để lại trên hiện trường vụ án thì đây là một vụ việc rất đau lòng.
Là nghịch tử sát hại cha khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Nếu lời khai là đúng, nghi phạm sẽ có thể bị xử lý theo quy định tại khoản 1 điều 120.
Với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự như hành vi có tính chất côn đồ.
Hoặc vì động cơ đê hèn, phạm tội với người mà người phạm tội có nghĩa vụ nuôi dưỡng, chăm sóc.
Nên hình phạt mà nghi phạm có thể phải đối mặt là phạt tù từ 12 năm.
Đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra, ông Cường cho biết trong vụ việc này, trường hợp có căn cứ cho thấy nghi phạm sát hại.
Cha mình để lấy tiền, cơ quan điều tra có thể sẽ tiếp tục khởi tố vụ án hình sự.
Về tội cướp tài sản theo quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Như vậy, nếu bị khởi tố với hai tội danh đặc biệt nghiêm trọng.
Và có nhiều tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Nghi phạm có thể phải đối mặt với hình phạt rất nghiêm khắc.
Thưa quý vị, vụ án trên lại khiến nhiều người nhớ tới.
Một vụ án dã man khác cũng xảy ra ở Tây Ninh cách đây 2 năm.
Chỉ vì nghĩ cha lấy trộm gà của mình nên đối tượng Phạm Thanh Sang.
Sinh năm 1993, ngụ thị xã Hòa Thành đã ra tay.
Tước đoạt mạng sống của đấng sinh thành.
Sau khi sát hại cha ruột, anh ta đã phân nạn nhân ra thành các mảnh.
Rồi chôn dưới sàn nhà và hầm cầu.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã xác định khởi tố Phạm Thanh Sang.
Sinh năm 1993, ngụ thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Về hành vi sát hại người.
Nạn nhân trong vụ án là ông PVL.
Sinh năm 1964, cùng cư trú gần khu vực chợ Long Hải, xã Trường Tây.
Đã bị chính con ruột của mình là đối tượng Sang sát hại.
Theo điều tra ban đầu, Sang cùng ông L sinh sống ở xã Trường Tây, thị xã Hòa Thành.
Thời gian đó bà con lối xóm không thấy ông L ra khỏi nhà như thường lệ.
Sau đó họ ngửi thấy có mùi hôi nồng nặc phát ra từ căn nhà của ông L.
Nên sang hỏi thăm.
Tuy nhiên họ bị Sang ngăn cản và không cho vào phía trong nhà.
thật đáng ngờ ngày mười ba
Ngày 13 tháng 5, người dân đã trình báo sự việc cho công an.
Nhận được tin báo, Công an thị xã Hòa Thành đã phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Tây Ninh.
Nhanh chóng có mặt tại nhà ông L.
Điều tra thì phát hiện nạn nhân được chôn trong nhà.
Ngay sau đó công an bắt giữ Sang.
Đến tối ngày 13 tháng 5, công an đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm nạn nhân, bàn giao ông L cho người thân tổ chức an táng theo quy định.
Tại cơ quan điều tra bước đầu, Sang khai sống cùng cha ruột là ông L.
Vào trưa một ngày đầu tháng 4, Sang thấy cha đi nhậu về, ngồi nói chuyện một mình.
Nghĩ cha lấy trộm gà của mình nên Sang nảy sinh ý định sát hại ông L.
Nhân lúc ông L đi phơi đồ sau nhà, Sang dùng hung khí sát hại nạn nhân.
Sau khi đoạt mạng cha, Sang phân nạn nhân thành các mảnh rồi chôn dưới sàn nhà và hầm cầu.
Sau đó anh ta đem dao dựa cuốc sẻng đi rửa sạch vết máu để che giấu hành vi phạm tội.
Theo lời kể của một số người dân địa phương, thời điểm sự việc xảy ra, Sang xin hàng xóm gạch vụn và cát.
Anh ta nói nền nhà bị hư hỏng cần sửa chữa. Được biết thời điểm xảy ra vụ án mạng, Sang có biểu hiện sử dụng ma túy.
Phật làm con thì phải có trách nhiệm báo hiếu, phụng dưỡng cha mẹ, nhưng đối tượng này thì lại khác.
Hắn sẵn sàng tước đoạt mạng sống đấng sinh thành chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong đời sống.
Hành vi tàn ác của Phạm Thanh Sang là không thể chấp nhận được.
Trong muôn vàn nguyên nhân dẫn tới những vụ án mạng, con sát hại cha mẹ không thương tiếc.
Thì một nguyên nhân phổ biến nhất chính là mâu thuẫn tiền bạc.
Như vụ án gây rúng động tỉnh Thanh Hóa vào năm 2019, do mâu thuẫn với cha đẻ vì nhiều lần xin tiền cha mua ô tô chạy taxi.
Nhưng không được cho, tên nghịch tử đã đoạt mạng cha đẻ một cách dã man.
Vào năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã đưa ra xét xử đối tượng Vũ Hoàng Hợp, 36 tuổi.
Trú tại đường Hải Thượng Lãn Ông, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Ngày diễn ra phiên tòa trời rét căm căm.
Nhưng rất đông người dân vẫn kéo đến cổng tòa để nhìn tận mắt kẻ máu lạnh ấy ngang dọc thế nào.
Ngay cả đến bị hại là bố mẹ của Hợp cũng không ngờ rằng sự nuông chiều thái quá đã khiến cho gia đình lâm vào kết cục bi đát như vậy.
Theo hồ sơ vụ án, giữa bị cáo và bố đẻ là ông Vũ Hoàng A, 67 tuổi.
Xảy ra mâu thuẫn do Hợp nhiều lần xin tiền bố để mua xe ô tô chạy taxi nhưng không được đồng ý.
Trưa ngày 16 tháng 5 năm 2019, trong khi ông Nga đang nấu cơm.
Thì hai cha con lại xảy ra cự cãi.
Vũ Hoàng Hợp đã bất ngờ dùng hung khí tấn công vào người ông Nga khiến ông tử vong.
Sau khi gây án xong, Hợp đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại khu vực chợ Điện Biên, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Tại cơ quan công an, Hợp khai nhận do mâu thuẫn với cha đẻ từ trước.
Vì nhiều lần xin tiền ông A để mua ô tô chạy taxi nhưng ông A không cho.
Nghĩ rằng ông Nga không thương mình nên giữa hai cha con thường xuyên xảy ra xích mích, to tiếng với nhau.
Gia đình ông Nga có ba người con, trước Hợp là hai cô con gái.
Vì có tư tưởng trọng nam nên gia đình ông A quyết tâm sinh bằng được cậu con trai để nối dõi tông đường.
Khi Hợp chào đời, ông A mở tiệc khao cả khu phố vì mình đã đạt được mong muốn.
Bao nhiêu tình yêu thương và cả vật chất đều dành cho cậu ấm hợp.
Là con trai độc nhất nên Hợp được bố mẹ cưng chiều từ nhỏ.
Hệ quả, đối tượng này bắt đầu trở nên hư hỏng, côn đồ, thường xuyên về nhà chửi bới bố mẹ và cư xử thô lỗ với hàng xóm.
Do nghiện ma túy, Hợp từng đem bán nhiều xe máy và một xe taxi để lấy tiền tiêu xài.
Đu mình theo nàng tiên nâu trong khoảng thời gian dài dẫn tới thần kinh của Hợp bị ảnh hưởng nặng nề.
Tên này thường xuyên gây gổ với những người xung quanh, dù không hề va chạm hay mâu thuẫn gì.
Hợp từng có một tiền án về tội gây dối trật tự công cộng, có tiền sử bệnh tâm thần.
Quá trình trượt dài của Hợp tưởng như đã được chặn lại khi y lập gia đình, hai thiên thần nhỏ lần lượt ra đời.
Con đường hoàn lương cải tà quy chính từ đó được nhen nhóm, nên gia đình ông A để cho vợ chồng Hợp được ở luôn trong nhà mình.
Thế nhưng, thói côn đồ vẫn được Hợp mang ra hành xử với các thành viên trong gia đình và cả hàng xóm.
Người vợ đầu ấp tay gối, không thể chịu đựng được cảnh nước mắt chan cơm, đành ngậm ngùi nộp đơn xin ly hôn.
Thu nhập của Hợp từ nghề xe ôm gần ngã tư Voi.
Từ ngày chia tay vợ con, Hợp càng trở nên trái tính hơn, sẵn sàng gây gổ với bất kỳ ai.
Đỉnh điểm là việc bị cáo đã xuống tay sát hại bố ruột của mình vì không cho tiền mua ô tô để chạy taxi.
Tại phiên tòa, Hợp cúi đầu nhận tội, khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Hoàng Hợp tù chung thân.
Phiên tòa khép lại với một bản án đúng người đúng tội.
Thời gian sẽ làm phôi phai nhiều thứ, nhưng bài học về sự nuông chiều giáo dục con cái vẫn còn mãi.
Các vụ án mạng đau lòng này cũng đã gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh về sự băng hoại đạo đức, đạo nghĩa gia đình.
Lối sống và văn hóa ứng xử giữa con người với nhau khiến dư luận bất an, lo lắng về sự vô cảm trong xã hội hiện nay.
Thưa quý vị, việc gây ra tội ác đối với người thân trong gia đình chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Không chỉ tự đẩy mình vào ngõ cụt của cuộc sống mà hung thủ trong các vụ án.
Còn để lại nỗi đau day dứt khôn nguôi cũng như gánh nặng quá lớn cho người thân và xã hội.
Dù có biện minh bằng nguyên do gì đi nữa, đó vẫn là một tội ác khó có thể dung thứ.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.